Nêu là có 230 vụ và 321 đối tượng có hành vi chế tạo, tàng trữ, vận chuyển, sử dụng, mua bán trái phép.
Hoặc là chiếm đoạt vũ khí quân dụng mà các cơ quan tố tụng đã khởi tố trong cái thời gian vừa qua.
Sửa đổi bổ sung điều 3 là sẽ đáp ứng được kịp thời trong việc xử lý.
Theo báo cáo của công an, trong 230 vụ, có 11 vụ, 13 đối tượng phải đình chỉ khởi tố vụ án.
Vụ, 32 đối tượng đã bị kết án, đang chấp hành hình phạt, chưa chấp hành hình phạt.
Đang hoãn hoặc tạm đình chỉ chấp hành hình phạt mà được miễn chấp hành hình phạt còn lại.
Thưa quý vị, từ ngày 25 đến ngày 29 tháng 10, sau khi kết thúc tốt đẹp chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Séc.
Đoàn đại biểu cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã thăm và làm việc tại Cộng hòa Pháp.
Cũng nhân chuyến thăm này, đoàn đã có cuộc gặp gỡ cộng đồng các trí thức trẻ người Việt và gốc Việt tại Pháp.
Tại các cuộc làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Pháp.
Khẳng định Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Pháp, coi Pháp là một trong những đối tác hàng đầu ở châu Âu và trên thế giới.
Có vị trí ưu tiên trong các chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Mong muốn hai bên tiếp tục các cơ chế đối thoại và triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết.
Đại diện Chính phủ, Nghị viện Pháp đánh giá cao chuyến thăm của đoàn.
Cam kết mạnh mẽ sẽ làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược của Việt Nam Pháp.
Trên các lĩnh vực và các dự án hợp tác cụ thể.
Khẳng định coi trọng Việt Nam trong chiến lược thúc đẩy quan hệ của Pháp với ASEAN và châu Á.
Cũng nhân chuyến thăm, đoàn đã gặp gỡ cộng đồng trí thức trẻ người Việt và gốc Việt tại Pháp.
Nhận lời mời của Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Liên bang Nga Maxim Akimov thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 10.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, ngày hôm nay 29 tháng 10, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Cùng Phó Thủ tướng Nga Akimov đã đồng chủ trì khóa họp lần thứ 22.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Nga về hợp tác kinh tế thương mại và khoa học kỹ thuật.
Hai bên đánh giá cao hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Phát triển năng động thời gian qua với kim ngạch thương mại hai chiều đã đạt 4.
Tỷ đô la Mỹ năm 2018, tăng gần 30% so với năm 2017, đưa Việt Nam trở thành đối tác thương mại.
Lớn nhất của Liên bang Nga trong ASEAN. Nga hiện có 123 dự án đầu tư trực tiếp vào Việt Nam.
Ngoài lĩnh vực dầu khí với tổng số vốn khoảng 1 tỷ đô la Mỹ, trong khi Việt Nam có 20 dự án đầu tư vào Nga.
Với tổng số vốn gần 3 tỷ đô la Mỹ. Hai đồng Chủ tịch Ủy ban Liên Chính phủ đã nhất trí xem xét tháo gỡ.
Các rào cản phi thuế quan trong xuất nhập khẩu hàng hóa, đặc biệt là nông thủy hải sản, hàng dệt may.
Và da dày.
Về hợp tác dầu khí, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng khẳng định Việt Nam luôn hoan nghênh.
Và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các công ty Nga tăng cường hiện diện và triển khai các dự án thăm dò.
Và khai thác dầu khí tại thềm lục địa của Việt Nam. Về phần mình, Phó Thủ tướng Nga Maxim Akimov cho biết.
Nga tiếp tục ủng hộ các doanh nghiệp dầu khí Nga mở rộng hợp tác với Việt Nam.
Bao gồm mở rộng hợp tác sang các lĩnh vực khác như cung cấp khí hóa lỏng và điện khí.
Trong phần tiếp theo, Trung Bộ khẩn trương ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Việt Nam thiết lập kỷ lục mới về lượng khách quốc tế.
Thưa quý vị, sáng nay 29 tháng 10, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức họp khẩn.
Triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Dự báo bão đổ bộ vào Nam Trung Bộ.
Tuy nhiên, một đợt mưa lớn gây lũ trên diện rộng sẽ xảy ra trên toàn khu vực Trung Bộ và Tây Nguyên.
Hồi 7 giờ ngày 29 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển Bình Thuận khoảng 800 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão, cơn bão số 5.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với không khí lạnh, khu vực Bắc và Trung Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to trên diện rộng.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập lụt tại các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ.
Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai nhận định Trung Bộ là khu vực dân cư đông đúc.
Kinh tế phát triển, nhiều đô thị lớn và khu du lịch, trong khi kinh nghiệm ứng phó với bão của người dân còn hạn chế.
Ngoài ra, tình hình sạt lở bờ biển khu vực bờ biển từ Nghệ An đến Bình Thuận đang có diễn biến đặc biệt nguy hiểm.
Do đó, các địa phương trong vùng ảnh hưởng của bão khẩn trương kêu gọi tàu thuyền tránh trú, đồng thời quyết liệt triển khai các giải pháp ứng.
Trên đất liền, tuyệt đối không để người dân chủ quan ở lại trên lồng bè khi bão vào. Các bộ ngành triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn công trình, sản xuất và kế hoạch ứng phó với lũ sau bão.
Chủ động ứng phó với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau khi đi vào Biển Đông có khả năng mạnh lên thành bão gây ảnh hưởng đến nước ta.
Tổng cục Thủy lợi đã yêu cầu các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa đến Lâm Đồng tăng cường bảo vệ các công trình thủy lợi.
Theo đó, để bảo đảm an toàn công trình thủy lợi và phòng chống ngập lụt, úng, giảm thiểu thiệt hại do mưa lớn gây ra cho sản xuất nông nghiệp.
Dân sinh, các tỉnh, thành phố cần tổ chức theo dõi chặt chẽ thông tin, diễn biến của áp thấp nhiệt đới để triển khai thực hiện phương án bảo đảm an toàn công trình thủy lợi.
Và phòng chống khắc phục hậu quả của ngập lụt, úng cho cây trồng do ảnh hưởng của mưa lớn, chủ động điều tiết các công trình thủy lợi cũng như bảo đảm các công trình trọng yếu đang thi công.
Đón nhận đợt triều cường mới, chiều tối qua 28 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tuyến đường thuộc các quận 7, quận 2, huyện Nhà Bè tiếp tục ngập sâu trong nước, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Ghi nhận tại nhiều tuyến đường như Lê Văn Lương, Trần Não, Trần Xuân Soạn, Hồ Ngọc Lãm, từ 16 giờ trở đi, nước ngập sâu tới nửa bánh xe khiến các phương tiện di chuyển khó khăn.
Nhiều nơi người dân phải tìm đủ cách để ngăn nước không tràn vào nhà.
Theo thông báo của Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, đợt triều cường xuất hiện vào ngày 28 và 29 tháng 10, thời điểm từ 4 giờ đến 7 giờ và 16 giờ đến 18 giờ mỗi ngày.
Đỉnh triều đạt từ 1,7 m đến 1,75 m.
Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tp Hcm đã gửi công văn khẩn cấp đề nghị các quận huyện 7, 8, 12, Thủ Đức, Bình Thạnh, Gò Vấp, Bình Tân, Nhà Bè, Củ Chi, Bình Chánh và Hóc Môn đặc biệt chú ý ứng phó triều cường.
Trước đó, đợt triều cường cuối tháng 9 vừa qua đã khiến một đoạn bờ bao trên đường Bến Mễ Cốc, quận 8 bị vỡ gây ngập nhiều nhà dân.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của đợt gió mùa đông bắc từ phía bắc tràn xuống đã gây mưa ở nhiều nơi, khiến thời tiết chuyển rét đậm rét hại.
Đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm chỉ còn hơn 10 độ C, thấp nhất từ đầu mùa đông đến nay.
Theo đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, lúc 7 giờ sáng nay, nhiệt độ ở các địa phương trên địa bàn tỉnh giảm nhanh.
Rét kèm theo mưa và sương mù dày đặc đã khiến giao thông gặp nhiều khó khăn.
Để bảo đảm an toàn, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai khuyến cáo người dân cần chủ động giữ ấm cho người và vật nuôi.
Các đơn vị du lịch cần trang bị bảo đảm an toàn khi thực hiện các tour, đặc biệt là các tour leo núi.
Thực hiện đầy đủ việc giữ chữ thức ăn và không chăn thả ra súc trong những ngày nhiệt độ thấp, tránh thiệt hại xảy ra.
Thưa quý vị, từ ngày hôm nay.
Tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Năm 2019, tàu hải quân Ấn Độ INS Sahyadri cập cảng Tiên Sa.
Chính thức chuyến thăm hữu nghị thành phố Đà Nẵng.
Chuyến thăm của tàu nằm trong khuôn khổ việc triển khai hoạt động liên tục của Hải quân Ấn Độ tới khu vực Đông Nam Á.
Chuyến thăm bao gồm các hoạt động trao đổi chuyên môn giữa hải quân hai nước.
Chào xã giao và tiếp xúc với các lãnh đạo đại diện chính phủ Việt Nam.
Sau thời gian đậu cảng, Hải quân Ấn Độ và Hải quân Việt Nam sẽ tổ chức luyện tập trung.
Hoạt động thăm tàu sẽ được tổ chức cho phía Hải quân Việt Nam, học sinh, sinh viên, Ủy ban Nhân dân thành phố, Biên phòng và Hội hữu nghị Việt Ấn tại Đà Nẵng.
Mối quan hệ Việt Nam Ấn Độ đã và đang ngày càng được thắt chặt hơn nữa trong những năm vừa qua.
Với mối quan hệ kinh tế sôi nổi và hợp tác ngày càng lớn mạnh về các vấn đề an ninh chính trị.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Tổng cục Du lịch, trong tháng 10 năm 2000.
Số lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt 1,62 triệu lượt, tăng 34,3% so với cùng kỳ năm 2019.
Đây được xem là một kỷ lục từ trước đến nay về số lượng khách quốc tế đến trong một tháng.
Và là tháng có mức tăng trưởng cao nhất đến nay.
Theo Tổng cục Du lịch, đạt được sự tăng trưởng kỷ lục này là do Việt Nam tích cực đẩy mạnh công tác xúc tiến quảng bá.
Tăng cường phối hợp với các hãng hàng không, địa phương, doanh nghiệp tham gia nhiều hội trợ du lịch quốc tế lớn.
Ở các thị trường du lịch trọng điểm, liên tục tổ chức các chương trình xúc tiến du lịch Việt Nam.
Tại Trung Quốc, Hàn Quốc, Nga, Nhật Bản và Mỹ.
Việt Nam nổi lên là điểm hấp dẫn, an toàn trong bối cảnh còn nhiều bất ổn ở khu vực.
Dự kiến năm nay, Việt Nam sẽ vượt Indonesia trở thành quốc gia đón nhiều khách thứ tư trong Đông Nam Á.
Khi 8 tháng đầu năm đã có 11,31 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam, trong khi Indonesia đón 10,87 triệu lượt.
Mặc dù đề án phát triển thanh toán không dùng tiền mặt được chính phủ phê duyệt từ cuối năm hai nghìn mười.
xong cho tới đầu năm hai nghìn mười bảy
Năm 2018, tỷ lệ thanh toán không dùng tiền mặt tại Việt Nam chỉ đạt mức xấp xỉ 11.
Theo các chuyên gia, tỷ lệ này chỉ thực sự tăng mạnh khi người tiêu dùng thay đổi thói quen thanh toán khi mua sắm.
Và một số doanh nghiệp với mục tiêu dẫn đầu một thị trường đầy tiềm năng đang cố gắng để thay đổi thói quen đó.
Đây là một tuyến phố hàng rong tại quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Một tô hủ tiếu, một ly nước ép trái cây, tất cả đều có thể thanh toán thông qua QR code.
Chỉ với một chiếc điện thoại thông minh.
Một trong những ứng dụng được sử dụng nhiều nhất là ví Moca trên Grab. Giờ mình dùng GrabPay để thanh toán phí đi lại. Sau thì mình thanh toán đi siêu thị mình cũng thanh toán, tiền điện, tiền nước, sinh hoạt mình cũng thanh toán GrabPay. Bây giờ đến mua tô tí mình cũng thanh toán bằng GrabPay thì mình thấy nó rất là tiện lợi và dễ dàng. Khi tôi dùng cái mã QR này thì có người bên Grab xuống dưới.
Thanh toán không dùng tiền mặt đã được chính phủ khuyến khích từ nhiều năm trước.
Nhưng gần đây, khi các doanh nghiệp lớn đầu tư đa dạng hóa các dịch vụ thanh toán.
Mở rộng phạm vi thanh toán không dùng tiền mặt và nâng cao tính bảo mật.
Thị trường mới ghi nhận sự tăng trưởng mạnh mẽ của loại hình thanh toán này.
Theo Ngân hàng Nhà nước, trong 7 tháng đầu năm 2015.
Số lượng giao dịch qua internet đã tăng tới trên 50% so với cùng kỳ năm.
Rất nhiều những cái cơ sở thương mại họ đã bắt đầu sử dụng những phương tiện thanh toán phi tiền mặt.
Trong đó có Grab, trong đó có ví điện tử.
Dùng những cái công nghệ mới chẳng hạn như QR code.
Rồi tất cả những cái ví điện tử.
Tất cả những cái đóng góp đó đã đóng góp cho cái việc mà nền kinh tế Việt Nam.
Dần dần chuyển biến từ một nền kinh tế tiền mặt.
Sang một nền kinh tế phi tiền mặt.
Thanh toán không dùng tiền mặt là một định hướng đúng đắn của chính phủ.
Nhằm bắt kịp với xu hướng công nghệ hiện nay.
Nhưng một trong những rào cản lớn nhất là thói quen dùng tiền mặt của người tiêu dùng.
Việc các doanh nghiệp với những chiến lược đầu tư lớn và bài bản.
Triển khai các ứng dụng thanh toán đến từng góc phố, từng quán hàng rong.
Đang góp phần thay đổi thói quen đó.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 29 tháng 10.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đinh Bằng My.
Về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi và thực hiện hành vi quan hệ tình dục khác.
Với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ cuối năm 2016 đến tháng 12 năm 2018.
Bị cáo Đinh Bằng My khi đó là hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Thanh Sơn.
Tỉnh Phú Thọ đã gọi 9 nam sinh lên phòng làm việc của mình để thực hiện hành vi xâm hại tình dục.
Hội đồng xét xử đã quyết định tuyên phạt bị cáo My 3 năm 6 tháng tù.
Về tội giao cấu hoặc thực hiện hành.
Vi quan hệ tình dục khác với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Và 4 năm 6 tháng tù về tội dâm ô với người dưới 16 tuổi.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội danh của bị cáo Đinh Bằng My phải chấp hành là 8 năm tù.
Trong phần tin quốc tế.
Anh chưa xác nhận được quốc tịch của 39 thi thể trong xe tải.
Mỹ điều quân từ Iraq quay lại Syria.
Thưa quý vị, tiếp tục thông tin về vụ phát hiện 39 thi thể trong xe lạnh tại Anh.
Bộ trưởng Nội vụ Anh vừa cho biết vẫn chưa thể xác định được quốc tịch của các nạn nhân.
Trong khi đó, tài xế điều khiển chiếc xe tải.
Đang phải đối mặt với hơn 40 tội danh trong phiên xét xử đầu tiên diễn ra cùng ngày.
Phát biểu trước Hạ viện Anh, Bộ trưởng Nội vụ Anh Priti Patel cho biết.
Cuộc điều tra về vụ việc sẽ rất kỹ lưỡng và kéo dài, có thể trải rộng ra nửa thế giới.
Bộ Nội vụ Anh đã thành lập một đội ngũ riêng để phối hợp xử lý thảm kịch này.
Trong cả ngắn hạn và dài hạn.
Cũng trong tối qua, tài xế Maurice Robinson đã trình diện trước tòa.
Thông qua video trực tuyến và chỉ xác nhận tên, địa chỉ cùng quốc tịch.
Nghi phạm 25 tuổi này hiện phải đối mặt với tổng cộng 43 tội danh.
Trong đó có 39 tội danh ngộ sát, buôn người, hỗ trợ nhập cư bất hợp pháp và rửa tiền.
Robinson sẽ bị tiếp tục tạm giam tới ngày 25 tháng 11, thời điểm phiên tòa tiếp theo ở London.
Các công tố viên cũng cho biết nghi phạm liên quan đến mạng lưới toàn cầu.
Đưa một lượng lớn người nhập cư trái phép vào nước Anh.
Trong bối cảnh Thủ tướng Anh Boris Johnson tìm cách phá vỡ bế tắc chính trị liên quan.
Tiến trình Brexit, rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Hạ viện Anh một lần nữa bác bỏ.
Đề xuất tổng tuyển cử trước thời hạn. Động thái này diễn ra chỉ vài giờ sau khi.
Liên minh châu EU đồng ý gia hạn Brexit thêm 3 tháng đến ngày 31 tháng 1 năm 2020.
Dù đã có 299 nghị sĩ Anh bỏ phiếu ủng hộ đề xuất bầu cử sớm vào ngày 12 tháng 12.
So với chỉ 70 nghị sĩ phản đối, song kết quả này là không đủ 2/3 đa số.
Để đề xuất của Thủ tướng Johnson được thông qua. Đây là lần thứ ba ông Johnson thất bại.
Khi tìm cách thúc đẩy tổng tuyển cử để phá vỡ bế tắc Brexit.
Hạ viện không thể tiếp tục bắt giữ đất nước làm con tin thêm nữa. Chúng ta sẽ không cho phép.
Tình trạng tê liệt này tiếp tục kéo dài và bằng cách này hay cách khác, chúng ta phải tiến tới.
Một cuộc bầu cử. Ngay sau thất bại này, Thủ tướng Johnson đã đưa ra đề xuất thứ hai về tổng tuyển.
Cử vào ngày 12 tháng 12 để bỏ phiếu trong ngày hôm nay 29 tháng 10 theo giờ địa phương và dự.
Thảo ngắn này sẽ chỉ cần đa số phiếu tối thiểu để được thông qua.
Thi thể trùm khủng bố Abu Bakr al-Baghdadi, thủ lĩnh tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Bị lực lượng đặc nhiệm Mỹ tiêu diệt cách đây 2 hôm đã được an táng ngoài biển theo phong tục Hồi giáo.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã xác nhận thông tin này.
Phát biểu tại cuộc họp báo chung, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ.
Tướng Mike Milley xác nhận việc an táng trùm khủng bố IS được xử lý một cách thích hợp.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Mark Esper cùng ngày cảnh báo tình hình.
An ninh tại Syria vẫn hết sức phức tạp.
Cái chết của Baghdadi là một cú đánh mạnh vào tàn dư IS. Dù vậy, an ninh tại Syria vẫn chưa được.
Bảo đảm nhiệm vụ của quân đội Mỹ tại Syria vẫn được duy trì như cách đây 5 năm. Đó là đánh
Bại hoàn toàn lực lượng IS. Binh sĩ Mỹ sẽ vẫn đồn trú tại khu vực chiến lược để ngăn IS tiếp cận các
Mỏ dầu. Cái chết của al-Baghdadi hôm 27 tháng 10 có thể được xem là thành công lớn nhất của quân.
Đội Mỹ kể từ chiến dịch tấn công tiêu diệt trùm khủng bố Osama.
Trong khi đó, theo các nguồn tin sở tại, một vài đoàn xe quân sự Mỹ được cho là đã vượt qua.
Cửa khẩu giữa Iraq và Syri và tái triển khai tại các căn cứ ở miền Bắc và Đông Bắc Syri.
Động thái này dường như trái với tuyên bố trước đó của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Về việc rút quân khỏi Syri.
Theo Tổ chức Giám sát Nhân quyền Syria, hai đoàn xe quân đội Mỹ gồm hơn 85 xe.
Chở thiết bị quân sự đã tới Syri thông qua cửa khẩu biên giới Al Walid.
Hoạt động này trùng với tần suất hoạt động liên tục của các máy bay quân sự đưa.
Khoảng 150 xe tải và phương tiện tới khu vực này kể từ tuần trước. Ngoài ra, đoàn xe thứ hai với 30.
Xe thiết giáp của Mỹ được sự yểm trợ của không quân đã tiến vào lãnh thổ Syri, trong khi đoàn xe.
Tiếp theo dự kiến sẽ tiến vào Syria từ Iraq trong vài giờ tới. Theo truyền thông Mỹ, hoạt động tái
Triển khai này diễn ra khi Nhà Trắng đang có kế hoạch duy trì 500 binh sĩ ở Đông Bắc Syria.
Đồng thời điều thêm xe tăng để bảo vệ những giếng dầu tại đây.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự 18h30 ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.